Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cho biết, bệnh viện vừa thực hiện thành công ca phẫu thuật.
Bắc cầu động mạch đùi, đùi bằng đoạn mạch nhân tạo cho bệnh nhân VHG 86 tuổi, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Bị tắc động mạch đùi trung mạng tính.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng đau cách hồi, đi được khoảng 10 mét thì không đi được nữa.
Đau bút dọc từ ngón chân, hoại tử đen ngón chân.
Người nhà bệnh nhân cho biết bệnh nhân có tiền sử bệnh mạng tính, bệnh đái tháo đường.
Rối loạn mỡ máu, tăng huyết áp và đã được phát hiện tác động mạch trộm đùi trái cách đây vài năm.
Thời gian gần đây, bệnh nhân thấy chân có dấu hiệu đau nhiều, khi ngồi đau đau hơn.
Tuy nhiên đi lại vài bước là đau.
Kết quả chụp dựng hình cho thấy tác động mạch chung hoàn toàn trên đoạn dài 5 cm.
Từ động mạch chậu gốc, tắc dưới hắt lên phía trên.
Bệnh nhân được chẩn đoán tắc động mạch đùi chung bên trái mãn tính, thiếu máu chi mãn tính giai đoạn 3 và 4.
Sau khi thăm khám điều trị nhằm ổn định tình trạng cho bệnh nhân.
Các bác sĩ đã hội trần chuyên khoa thống nhất phương pháp điều trị tối ưu nhất.
Đó là phẫu thuật bắc cầu động mạch đùi, đùi bằng đoạn mạch nhân tạo, mở động mạch khoeo lấy huyết khối.
Kíp phẫu thuật do bác sĩ Nguyễn Văn Lâm, khoa ngoại tổng hợp cùng ekip gây mê thực hiện.
Trong mổ, các bác sĩ đã tiến hành bắc cổ đùi, đùi từ đùi bên phải sang đùi bên trái qua đường hầm trước xương mu.
Sau 1 giờ đồng hồ, ca phẫu thuật đã được thực hiện thành công.
Sau mổ một ngày, tình trạng đau của người bệnh đã được cải thiện, hết cảm giác tê, bàn chân ngón chân ấm.
Mạch chân trái bắt rõ hơn, tình trạng tưới máu cả bàn chân trái được lưu thông.
Hai mươi ngày sau khi phẫu thuật, người bệnh đã ổn định và được xuất viện về nhà.
Theo bác sĩ Nguyễn Văn Lâm, nguyên nhân chủ yếu của bệnh động mạch chi dưới là do xơ vữa động mạch.
Yếu tố chính của xơ vữa động mạch đó là hút thuốc lá, đái tháo đường, rối loạn chuyển hóa mỡ máu, tăng huyết áp.
Tuổi bệnh nhân càng cao thì nguy cơ bị tác động mạch chi dưới càng cao.
Khi tình trạng thiếu máu chi không được giải quyết sẽ dẫn tới teo cơ, loét, hoại tử chi, lan dần đầu ngọn chi tới gốc chi.
Hậu quả cuối cùng là phải phẫu thuật cắt bỏ phần chi bị hoại tử.
Triệu chứng đau cách hồi ở bệnh nhân tắc mạch có thể nhầm lẫn với một số triệu chứng đau ở thần kinh và bệnh xương khớp.
Vì vậy, bác sĩ khuyên cáo khi có triệu chứng đau nên đi khám sớm để phát hiện những bệnh lý về mạch máu nói chung.
và các bệnh khác nói riêng để tránh những biến chứng nặng nề về bệnh thuyên tắc động mạch gây ra.
Tắc động mạch túi trì cấp tính xảy ra do sự tắc nghẽn đột ngột lòng động mạch bởi cục máu đông hay một mảng xơ vữa.
Đây là tình trạng ngoại khoa tim mạch, hậu quả là làm thiếu máu nuôi cấp tính phần chi và động mạch đó nuôi dưỡng.
Nếu tình trạng thiếu máu nuôi này không được giải quyết thì phần chi sẽ bị thiếu máu nuôi, hoại tử trong vài giờ đến vài ngày.
Tăng động mạch nuôi chi cấp tính có thể xảy ra do vật tắc nghẽn từ một nơi khác trong hệ tuần hoàn đi xuống nghẽn động mạch cấp tính.
Hoặc xảy ra do hình thành cục máu đông ngay tại chỗ nối động mạch bị tắc huyết khối.
Chia sẻ bệnh tắc động mạch chi dưới, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thu Trang, khoa tim mạch, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội cho biết.
Bệnh động mạch chi dưới là một bệnh lý gây ra do các mảng xơ vữa tiến triển làm hẹp hoặc là tắc hoàn toàn cái động mạch của chi dưới.
Gây ra cái tình trạng thiếu máu phần chi dưới của người bệnh.
Bệnh động mạch chi dưới thì là hậu quả của nhiều các bệnh lý toàn thân khác nhau.
Hay gặp nhất là những trường hợp bệnh nhân bị bệnh tăng huyết áp hoặc là rối loạn mỡ máu hoặc là bệnh lý tiểu đường.
Những cái bệnh lý đó khi mà mình kiểm soát không được tốt hoặc là ở những cái nhóm đối tượng mà có lối sống không lành mạnh.
Béo phì thừa cân.
Triệu chứng hay gặp nhất của bệnh động mạch chi dưới chúng tôi thường hay nói là triệu chứng đau cách hồi.
Có nghĩa là bệnh nhân cứ đi một đoạn thì lại bị đau chân. Đau chân ở đây là do giảm cung cấp máu cho cái phần chân khi mà bệnh nhân đi lại.
Thì sẽ làm tăng cái nhu cầu oxy hoặc là cái nhu cầu tưới máu hơn lên.
Thế thì sau khi mà bệnh nhân đi một đoạn như thế, bệnh nhân bị đau chân thì bệnh nhân nghỉ ngơi thì cái triệu chứng đau đấy lại giảm.
Và bệnh nhân khi mà đi lại thì cứ đi một cái khoảng tương tự như những cái khoảng đau.
Thì lại xuất hiện lại cái triệu chứng đau chân và nghỉ ngơi lại giảm.
Như vậy gọi là triệu chứng đau cách hồi.
Ngoài ra thì có một số các cái triệu chứng khác của bệnh có thể gặp như là bệnh nhân bị loét do giảm nuôi dưỡng thì ở giai đoạn muộn của bệnh.
Hoặc là bệnh nhân có những cái vết thương mà bị khó liền, hoặc là cái phần da chân ở phía xa những cái đầu chi nó bị khô hoặc nứt nẻ do việc giảm nuôi dưỡng.
Tắc động mạch chi dưới cấp tính là một tình trạng mà dòng máu động mạch tới chi bị giảm đột ngột, thường gây đau liên tục, loét hoặc hoại tử mô.
Thông thường, nguyên nhân chủ yếu của tình trạng này là do tác động mạch máu do huyết khối.
Các triệu chứng của tình trạng cấp tính này thường diễn ra trong khoảng dưới 2 tuần và đòi hỏi cần phải xử trí ngay lập tức.
Nếu không điều trị kịp thời, nguy cơ cắt cụt tuần hoàn máu đến chi là rất cao, khoảng 30%, thậm chí có thể gây ra tử vong là 20.
Có ba nhóm nguyên nhân chính gây ra tắc động mạch chi dưới cấp tính bao gồm.
Huyết khối từ xa, huyết khối từ tim 80% thường xảy ra sau nhồi máu cơ tim, rung nhĩ hoặc u nhảy nhĩ trái.
Huyết khối từ khối phình, tách động mạch có thể xảy ra ở vùng như lõng tách động mạch chủ, phình động mạch chủ bụng, phình động mạch khoeo.
Di chuyển của huyết khối thường di chuyển ở các vị trí của động mạch, những nơi có nhánh hoặc điểm chia đôi.
Các vị trí tắc động mạch cấp tính bao gồm.
Động mạch đùi 28.
Động mạch cánh tay 20.
Ngã ba Chủ Chậu 18%.
Động mạch crown 17%.
Động mạch tạng và động mạch khác 9.
Huyết khối tại chỗ.
Huyết khối tại vị trí do sơ vữa thường không có triệu chứng rõ ràng và có triển vọng hơn so với tác động mạch chi dưới cấp tính trên nền mạch máu bình thường.
Tăng đông máu bao gồm dối loạn đông máu bẩm sinh hoặc các tình trạng mắc phải.
Các tình trạng khác sẽ bao gồm.
Hội chứng bẫy mạch khoeo, u nang mạch máu và huyết khối trong mạch máu nhân tạo.
Chấn thương động mạch sau khi can thiệp nội mạch.
Xảy ra khi can thiệp động mạch như bóc tách động mạch để sử dụng các dụng cụ như nong bóng, đặt stent và các phương pháp can thiệp khác.
Sau chấn thương, đây là kết quả của chấn thương hoặc va chạm tại vùng động mạch.
Với những biểu hiện lâm sàng như sau.
Đau xảy ra đột ngột hoặc dữ dội, chi bị tác động mạch và buộc bệnh nhân phải ngưng mọi hoạt động.
Dị cảm với cảm giác tê bì, cảm giác như kiến bò, cảm giác nông ngoài da.
Chi mạnh tại vùng chi bị tác động mạch, chi sẽ lạnh hơn.
Sự thay đổi màu sắc ở chi, ngay sau khi động mạch bị tắc, vùng da khi bị thiếu máu nuôi sẽ trở nên tái nhợt hơn so với bên lành.
Sau đó sẽ xuất hiện những đốm tím, giải rác do sự xuất huyết hoại tử ở vùng mô thiếu máu nuôi.
Mất mạch dưới chỗ động mạch tắc, đây là dấu hiệu khách quan để xác định tác động mạch chi dưới.
Mất mạch ngoại biên cùng với những dấu hiệu chỉ lạnh là sự thay đổi màu sắc của da.
Đây là những dấu hiệu khách quan có giá trị trong việc chẩn đoán tác động mạch chi dưới.
Có thể có những dấu hiệu như liệt cơ, thông thường sau khi tác động mạch, cơ sẽ bị thiếu máu giảm chức năng.
Cử động các ngón tay ở chi hoặc những cử động ở chân sẽ bị yếu hơn bên lành, sau đó bị liệt hoàn toàn.
Trên thực tế, có rất nhiều bệnh nhân bị tắc động mạch chi dưới đến bệnh viện ở những giai đoạn muộn do bị nhầm lẫn.
Biểu hiện một số bệnh lý khác như đau tọa thần kinh, thoái hóa khớp, bệnh lý bàn chân, đái tháo đường.
Vì vậy, tất cả những người bệnh có nguy cơ bị sơ vữa động mạch như.
Những người 50 tuổi kèm theo đái tháo đường và hút thuốc lá hoặc rối loạn mỡ máu, tăng huyết áp.
Người trong độ tuổi từ 50 đến 64 tuổi có đái tháo đường hoặc hút thuốc hoặc có yếu tố về tim mạch khác.
Những người 65 tuổi trở lên, người có đau chi dưới khi vận động, đau cách hồi, có bệnh động mạch vành.
Những người có tiền sử đột quỵ do sơ vữa đều phải đi khám sang lọc chẩn đoán sớm bệnh động mạch chi dưới.
Bệnh động mạch chi dưới được chẩn đoán dựa vào hỏi và khám bệnh, bắt mạch chi dưới, đo chỉ số.
Cổ chân, cánh tay, IBI, siêu âm, mạch máu và là một số biện pháp thăm dò khác.
Sau khi có sự chẩn đoán chính xác, phụ thuộc vào giai đoạn của bệnh.
Người bệnh động mạch chi dưới sẽ được tư vấn các biện pháp điều trị cho phù hợp.
Bao gồm thay đổi lối sống, tập luyện, dùng thuốc, can thiệp nong và đặt giá đỡ, đặt stent động mạch hay phẫu thuật bắc cầu động mạch.
Nhưng phương pháp thay đổi lối sống, tập luyện sẽ giúp giảm thiểu tối đa nguy cơ và góp phần cải thiện những triệu chứng của bệnh.
Người bệnh cần phải bỏ thuốc lá, thuốc lào, quan trọng nhất hàng đầu.
Giảm cân nặng nếu thừa cân béo phì.
Cần phải có một chế độ ăn uống hợp lý, không ăn mặn, hạn chế phủ tạng, mỡ động vật, tăng cường ăn rau xanh, hoa quả, các loại sữa ít chất béo, dầu cá, dầu thực vật.
Tập luyện thể dục thể thao đều đặn.
Người bệnh có thể đi bộ, đạp xe giúp phát triển các mạch máu bằng hệ, cải thiện triệu chứng ở những người đau cách hồi.
Người bệnh cần tuyệt đối tuân thủ điều trị theo đúng hướng dẫn và tái khám định kỳ theo hẹn của bác sĩ.
Nhưng phương pháp điều trị dân gian như đắp thuốc, tự bồi thuốc có thể làm bệnh trở nên trầm trọng hơn và rất khó để chẩn đoán.
Chân sẽ bị thiếu máu, làm tăng nguy cơ cắt cụt chi.